Kính chào quý vị và các bạn. Bây giờ là bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.
Mở đầu chương trình, mời quý vị và các bạn cùng điểm lại một số thông tin đáng chú ý diễn ra trong ngày. Nhân dịp Tết cổ truyền Đinh Dậu 2017, kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, ngày 1 tháng
Nước Trần Đại Quang đã tới thăm, chúc thọ nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười tại nhà riêng, nhân dịp nguyên Tổng Bí thư tròn 100 tuổi. Chủ tịch nước Trần Đại Quang kính chúc nguyên Tổng Bí thư luôn mạnh khỏe, trường thọ, tiếp tục có những ý kiến tâm huyết, quý báu, góp phần xây dựng Đảng trong sạch, vững mạnh.

Lễ hội năm nay diễn ra trong không khí phấn khởi với nhiều tiết mục nghệ thuật, sử thi đặc sắc nhằm tôn vinh tinh thần thượng võ, ý chí kiên cường, truyền thống đoàn kết chống giặc ngoại xâm bảo vệ Tổ quốc.
Người dân đến với lễ hội Gò Đống Đa hàng năm không chỉ để tưởng nhớ nghĩa quân Tây Sơn, biểu thị lòng tôn kính những người anh hùng áo vải cơ đao, mà còn là dịp để trở về với truyền thống, những giá trị văn hóa dân gian độc đáo.

Hồ Chí Minh đã diễn ra buổi họp mặt truyền thống cách mạng Sài Gòn Chợ Lớn Gia Định.
Đoàn đại biểu đã dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, đồng bào đã hy sinh cho nền độc lập tự do của Tổ quốc.
Phát biểu tại buổi lễ, nguyên Thủ tướng Chính phủ Phan Văn Khải cho rằng buổi họp mặt là dịp nhắc nhở các thế hệ hôm nay không bao giờ quên tinh thần yêu nước và truyền thống cách mạng của các thế hệ cha ông.
Đồng chí cũng yêu cầu lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục phát huy nhiệt tình cách mạng, chung sức, chung lòng, phấn đấu nhằm đưa thành phố không ngừng vươn lên phía trước để mãi mãi xứng đáng với danh hiệu vẻ vang thành phố Hồ Chí Minh.
Sau những ngày nghỉ Tết Đinh Dậu, người dân từ các địa phương đã bắt đầu trở lại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh để chuẩn bị cho những ngày làm việc, học tập đầu năm mới, khiến nhiều tuyến đường, bến xe bị ùn tắc.
Tại một số bến xe thành phố Hồ Chí Minh, lượng khách.
Đi khá đông do tâm lý tránh những ngày cao điểm dễ bị ủn tắc.
Còn tại Hà Nội, dù chưa hết kỳ nghỉ Tết, cửa ngõ phía Nam Hà Nội đã đón một lượng lớn phương tiện đổ về, dẫn đến cảnh tắc nghẽn kéo dài.
Tại tuyến đường dẫn vào các tuyến vành đai trên cao Hà Nội, ùn tắc nhiều giờ do lượng xe đổ về thủ đô sau dịp Tết Nguyên đán tăng đột biến.